Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định xếp hạng di tích cấp quốc gia danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng là di tích cấp quốc gia đặc biệt. Điều này khẳng định giá trị văn hóa lịch sử.
Cũng như đặt ra yêu cầu bảo tồn và phát huy di tích danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Danh thắng Ngũ Hành Sơn thuộc phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Có diện tích khoảng 2 km hai gồm 5 ngọn núi đá vôi Kim Sơn, Mộc Sơn, Thủy Sơn.
Thổ sơn và hỏa sơn, bao gồm cả dương hỏa sơn và âm hỏa sơn.
Năm 1980, danh thắng này được công nhận là di tích danh thắng cấp quốc gia.
Nhưng trải qua thời gian, cùng với những tác động của thiên nhiên và con người.
Di tích danh thắng Ngũ Hành Sơn đã có nhiều thay đổi.
Nhờ những nỗ lực của các ngành chức năng thành phố trong việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa lịch sử.
Danh thắng Ngũ Hành Sơn đã trở thành biểu tượng văn hóa của thành phố Đà Nẵng.
Là điểm tham quan du lịch nổi tiếng thu hút du khách trong.
Nước và nước ngoài. Năm 2018, danh thắng Ngũ Hành Sơn đã thu hút hơn 1,9 triệu lượt khách tham quan.
Trong đó có gần 1,27 triệu lượt khách quốc tế, thu ngân sách hơn 80 tỷ đồng.